bệnh tưởng giai đoạn không phải là quá sớm
Và thi thoảng có một số trường hợp bệnh nhân khi u nó to, nó lớn hơn thì như vậy thì cái u thường là rất là khá là rõ rệt, và những bệnh nhân như vậy thường giai đoạn không phải là quá sớm. Và một trong những biểu hiện hay gặp nhất.
Đó là bệnh nhân có đau tức hạ sườn bên phải.
Có chán ăn, có mệt mỏi, có vàng da.
Đây là một trong dấu hiệu mà hay hay gặp nhất.
Đối với những bệnh nhân ung thư gan.
Một trong những lời khuyên là những.
Đặc biệt là nam giới.
Những người mà đã có sử dụng rượu bia nhiều.
Hoặc là trong gia đình có vợ.
Hoặc là có anh chị em ruột.
Hoặc là trong gia đình mình có ai mắc bị.
Viêm gan C virus mãn tính.
Thì bản thân người đó cũng nên.
Kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Bởi bằng các xét nghiệm như là siêu âm ổ bụng.
Cũng là một xét nghiệm rất là cơ bản.
Kiểm tra xem có bị suy u gan hay không.
Cần phải kiểm tra về chức năng gan.
Kiểm tra xem có viêm gan virus B.
Mình có mắc hay không.
Nếu có thì mình cần điều trị sớm.
Và điều trị thuốc duy trì dai dẳng.
Để cho hạn chế những tác động.
Tác hại của các tác nhân đó.
Lên gan. Ngoài ra thì nên hạn chế.
Sử dụng rượu bia cũng như là.
Phòng tránh các nguy cơ khác.
Gan là một trong những.
Cơ quan quan trọng nhất của cơ thể.
Giúp đào thải độc tố ra ngoài.
Đồng thời cũng góp phần tiêu hào thức ăn.
Và dự trữ năng lượng.
Trong một số trường hợp.
Có một số tế bào gan phát triển bất thường.
và hình thành các khối u.
Các khối u này gọi là u gan.
U gan có hai loại là u gan lành tính.
Và u gan ác tính.
U gan lành tính không phải là ung thư.
Chẳng hạn như u mạch máu ở gan.
Đây là trường hợp u lành tính rất thường gặp.
Ở trên những người bệnh bình thường khi làm siêu âm kiểm tra gan.
U ác tính.
Đây là ung thư gan do sự phát triển.
Một cách vô tổ chức.
Không kiểm soát được của các tế bào trong gan.
Lâu ngày sẽ dẫn tới chèn ép các tế bào gan bình thường.
Xâm lấn nội tạng xung quanh.
Thậm chí di căn tới các cơ quan khác.
Kết cục đó là tử vong sớm.
Nếu không điều trị kịp thời.
Trong đó u gan ác tính còn được gọi là ung thư nguyên phát.
Và ung thư gan thứ phát.
Ung thư gan nguyên phát.
Khối u có nguồn gốc tại gan được hình thành do một số nguyên nhân như.
Bệnh nhân mắc sơ gan do virus viêm gan B.
Viêm gan C.
Sơ gan do rượu.
Bệnh viêm gan B.
Viêm gan C mãn tính.
Bệnh béo phì.
Tiểu đường tuyết thai.
Hay một số lý do sử dụng rượu bia quá nhiều.
Nhiễm độc khi sử dụng thực phẩm nấm mốc.
Về bản chất tế bào thì người ta chia ra nhiều loại.
Nhưng loại thường gặp nhất đó là ung thư biểu mô tế bào gan.
Ung thư gan thứ phát.
Còn được gọi là ung thư gan di căn.
Nếu khối u này xuất phát từ cơ quan khác.
Dạ dày, phổi, vú, đại tràng.
Rồi sau đó di chuyển đến gan.
Cách điều trị của những trường hợp ung thư di căn gan.
Có nguyên tắc là vừa điều trị khối u tại gan.
Vừa phải tìm đúng nguồn gốc của tế bào ung thư.
Để điều trị theo đúng nguồn gốc.
Thì mới tránh tái phát.
Chẳng hạn đối với những người ung thư đại tràng di căn gan.
Thì cần phải điều trị theo phác đồ ung thư đại tràng.
Đối với ung thư phổi di căn gan.
Thì phải điều trị theo phác đồ ung thư phổi.
U gan hình thành.
Do sự tập hợp của các tế bào bất thường ở gan.
Tạo nên khối u gan khiến gan không thể thực hiện được các chức năng đầy đủ.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe.
Đối với u gan lành tính.
Khối u gan lành tính bao gồm.
U tuyến tế bảo gan, u máu, u mỡ năng gan.
U tuyến dạng nang, tăng sản thể nốt khu trú.
Trong số này.
Chỉ có u tuyến mới có thể có nguy cơ.
Chuyển thành ung thư.
Sự chuyển đổi của ung thư từ một số u tuyến là rất hiếm.
Và chỉ thường xảy ra khi nó đã phát triển rất lớn.
U gan lành tính.
Thường chỉ cố định tại vị trí khởi phát.
Không có khả năng di chuyển, lan rộng và xâm lấn.
Tuy nhiên, hầu hết các trường hợp u gan lành tính.
Đều tiến triển khá chậm.
Và gần như không gây ra biến chứng gì.
U gan lành tính không gây nguy hiểm đến tính mạng.
Của người bệnh bởi không ảnh hưởng nghiêm trọng.
Tới các tế bào khác, không khả năng di căn.
Do đó về cơ bản.
Loại u này không cần điều trị.
Xong cần phải theo dõi và can thiệp.
Khi có biến chứng vỡ nang, xuất huyết trong khối u.
Phần lớn người bệnh u gan lành tính.
Không có triệu chứng rõ ràng.
Đa số phát hiện một cách tình cờ.
Khi đi khám sức khỏe định kỳ.
U gan ác tính sẽ có dấu hiệu nhận biết rõ ràng hơn u gan lành tính.
Trong giai đoạn tiến triển.
Sẽ có những biểu hiện như vàng mắt, vàng da.
Đau bụng dữ dội ở phần bên phải.
Đối với u gan ác tính.
Hay còn gọi là ung thư gan nguyên phát.
Nghĩa là khối u ác tính xuất phát từ tế bào gan.
Các tế bào ung thư có khả năng phát triển.
Lây lan rộng và di căn đến các bộ phận khác.
Nguyên nhân chủ yếu là do bệnh nhân.
Nhiễm virus viêm gan B, viêm gan C.
Và có thói quen uống rượu bia, hút thuốc lá.
Dẫn tới sơ gan.
Và cuối cùng đó là ung thư gan, tỷ lệ là 80%.
Ngoài ra còn có một số trường hợp do bẩm sinh.
Là dạng ung thư gan phát triển chậm.
U gan ác tính sẽ có những dấu hiệu nhận biết rõ ràng hơn u gan lành tính.
Đặc biệt là khi ở trong giai đoạn tiến triển như.
Vàng mắt, vàng da, đau bụng dữ dội phần bên phải.
Bụng phình to, giảm sụt cân nhanh chóng.
Cơ thể mệt mỏi, chán ăn, ăn no.
U gan ác tính là một căn bệnh nguy hiểm.
Tiến triển nhanh và có tỷ lệ tử vong rất cao.
Nếu không được điều trị kịp thời.
Người bệnh sẽ gặp rất nhiều biến chứng như suy gan, suy thận.
Dẫn tới những cơ quan khác trong cơ thể.
Làm suy yếu sức khỏe tổng quát.
Nếu bệnh nhân được phát hiện trong giai đoạn sớm.
Kích thước khối u vẫn còn nhỏ.
Có khả năng sống trên 5 năm.
Lên tới 80 sau khi điều trị.
Tuy nhiên, một điều đáng lo ngại.
Đa số người bệnh phát hiện bệnh.
Khi đã ở giai đoạn nặng.
Gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình điều trị.
Cơ hội sống là thấp.
Việc điều trị bệnh nhân ung thư gan ở giai đoạn cuối.
Có mục đích đó là giảm thiểu các triệu chứng.
Kéo dài thêm thời gian sống.
Thời gian sống trên 5 năm của bệnh ung thư gan giai đoạn cuối.
Chỉ còn.
Hầu hết mọi người đều không xuất hiện triệu chứng.
Và triệu chứng trong giai đoạn đầu của bệnh ung thư gan nguyên phát.
Đó là rất mờ nhạt.
Các dấu hiệu rõ ràng thường gặp ở giai đoạn muộn như.
Giảm cân không rõ nguyên nhân.
Ăn không ngon miệng.
Cảm giác nặng, đau tức hoặc tự sờ thấy khối.
Ở trên hạ sườn phải.
Buồn nôn và nôn, mệt mỏi suy nhược cơ thể.
trướng bụng, vàng da vàng mắt.
Nước tiểu sẫm màu, phân nhạt màu, sốt.
Các yếu tố làm tăng nguy cơ mắc bệnh.
Bao gồm nhiễm virus viêm gan B.
Viêm gan C mạng tính.
Sơ gan, tình trạng sơ gan tiến triển.
Và không thể hồi phục khiến mô sẹo hình thành trong gan.
Có tiền sử bệnh đái tháo đường.
Những người mắc hội chứng dối loạn đường huyết này.
Cũng có nguy cơ mắc ung thư gan cao hơn.
So với những người không mắc bệnh.
Bệnh gan nhiễm mỡ không do sử dụng rượu bia.
Sự tích tụ chất béo trong gan.
Cũng là nguyên nhân tăng nguy cơ mắc ung thư gan.
Sử dụng quá nhiều rượu.
Tiêu thụ nhiều rượu hơn ở mức bình thường cho phép.
Có thể dẫn tới tổn thương gan không thể phục hồi.
Làm tăng nguy cơ mắc ung thư gan.
Bệnh ung thư gan rất nguy hiểm ở chỗ.
Nó có thể dẫn tới một số biến chứng rất nặng nề.
Dễ nhận thấy nhất đó là tình trạng khối u.
Gây tắc ống mật, tổn thương tế bào gan.
Làm dối loạn chức năng gan.
Dẫn tới tích tụ chất độc trong cơ thể và các biến chứng khác.
Chính vì vậy, ngay khi được chẩn đoán mắc bệnh u gan.
Đặc biệt là u gan ác tính.
Người bệnh cần lập tức điều trị sớm.
Để có thể cải thiện sức khỏe một cách tốt nhất.
Hiện nay trên mạng cũng lưu truyền rất nhiều.
Những phương thức làm giảm nguy cơ mắc ung thư gan.
hoặc loại bỏ tế bào ung thư gan.
Tuy nhiên người bệnh tuyệt đối không được tự ý sử dụng.
Điều này sẽ khiến cho tình trạng bệnh trở nên tiến triển và xấu hơn.